Chiều nay, Bộ Công Thương đã tổ chức hội thảo lấy ý kiến đối với dự thảo nghị định quy định về cơ chế mua bán điện trực tiếp DPPA.
Giữa các đơn vị phát điện với khách hàng sử dụng điện lớn, cơ chế phát triển các dự án điện sử dụng khí thiên nhiên và LNG.
Và cơ chế phát triển điện mặt trời mái nhà tự sản tự tiêu.
Trong dự thảo mua bán điện trực tiếp, các vấn đề cơ bản như phạm vi điều chỉnh, đối tượng áp dụng.
Và các hình thức của cơ chế mua bán điện trực tiếp đã được xác định rõ ràng.
Đi cùng với đó là các quy định về hợp đồng, giá, cơ chế thanh toán giữa các bên.
Và đặc biệt là trách nhiệm của các bên tham gia mua bán điện theo cơ chế mua bán điện trực tiếp.
Đại diện các nhà đầu tư, hiệp hội năng lượng, doanh nghiệp trong và ngoài nước đã bày tỏ sự quan tâm.
Tham gia cơ chế mua bán điện trực tiếp và mong muốn chính phủ Việt Nam sớm ban hành cơ chế này.
Với kỳ vọng đạt được các mục tiêu phát triển bền vững toàn cầu.
Ghi nhận các ý kiến đóng góp, Bộ trưởng Bộ Công Thương khẳng định sẽ cần sớm ban hành các cơ chế chính sách.
Để hiện thực hóa được mục tiêu trung hòa carbon của Việt Nam và cũng để thực hiện quy hoạch điện 8 thành công.
Hướng đến nền sản xuất xanh của Việt Nam.
Tuy nhiên, đây là những chính sách mới, vì vậy cần được nghiên cứu kỹ lưỡng để xây dựng phù hợp.
Với luật pháp hiện hành cũng như kế hoạch phát triển của Việt Nam.